Đợt dịch COVID-19 hồi tháng 4, tỉnh Thanh Hóa không có ca mắc trong cộng đồng.
Tuy nhiên, trong làn sóng dịch thứ hai, địa phương này đã ghi nhận một trường hợp tại Sầm Sơn là bệnh nhân thứ 700.
Mặc dù dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp, nhưng thay vì nâng cao cảnh giác.
Tình trạng vi phạm quy định phòng chống dịch nơi tập trung đông người ở Thanh Hóa vẫn diễn ra thường xuyên.
Dạo quanh một số chợ truyền thống ở tỉnh Thanh Hóa, không khó để chỉ ra những vi phạm trong phòng chống dịch COVID-19.
Tình trạng ba không có thể dễ dàng nhìn thấy bất cứ lúc nào, không khẩu trang, không vệ sinh sát khuẩn và không thực hiện khoảng cách tối thiểu giữa các gian hàng. Truyền các chế tài để người dân hiểu đến mức độ nguy hiểm, chứ còn để mà xử phạt thì đúng là cũng chưa thực hiện được cái biện pháp xử phạt này đối với từng hộ dân. Nhưng mà nếu như mà các cái ban quản lý chợ cũng như các điểm mà khi mà để xảy ra các tình huống đấy thì địa phương đã có những cái biên bản làm việc trực tiếp với ban quản lý chợ để vừa nhắc nhở cũng.
Như là vừa phải đề nghị ban quản lý là tăng cường công tác quản lý này. Nước sát khuẩn được đặt ở lối ra vào chợ Bắc Cầu Sâng, thành phố Thanh Hóa hay chợ Quăng, xã Hoằng Lộc, huyện Hoằng Hóa.
Mỗi buổi có hàng trăm lượt người qua lại mua bán nhưng vắng bóng lực lượng chức năng thì gần như chẳng có ai sử dụng.
Việc đeo khẩu trang cũng chỉ được thực hiện khi bị nhắc nhở, cảnh cáo. Cũng còn một số bà con nhân dân đi chợ là cũng chưa chấp hành tốt về cái việc đeo khẩu trang hay là sát khuẩn. Thì là thực ra mà nói thì cái công tác này nó cũng rất khó. Chúng tôi cũng đã.
Việc thực hiện quy định phòng chống dịch tại Thanh Hóa đang dựa nhiều vào ý thức của người dân.
Thực tế cho thấy như vậy là chưa đủ.
Một khi chế tài đã có, cơ quan chức năng phải thật sự vào cuộc, xử lý mạnh mẽ và nghiêm khắc hơn nữa.
Như vậy các biện pháp phòng chống dịch ở cộng đồng mới thoát được tính hình thức và thực sự hiệu quả.